Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ra cáo trạng truy tố Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và 13 bị can trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Đồng thời phân công Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội thực hành quyền công tố, kiểm sát.
Xét xử sơ thẩm vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Trong đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị can Nguyễn Việt Hùng sinh năm 1956.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Lê Đình Thanh, sinh năm 1982, nguyên công chức Cục Hải quan tp Hcm.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 285 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Hai bị can Phạm Hồng Châu sinh năm 1957.
Nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1976, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 281 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Chín bị can khác bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Theo quy định tại Điều 157 khoản 4 Bộ luật Hình sự năm 1999.
Viện kiểm sát xác định trong vụ án này, bị can Trương Quốc Cường với vai trò khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Phó Chủ tịch thường trực, được Chủ tịch ủy quyền điều hành hội đồng xét duyệt thuốc đã thực hiện không đúng.
Không đầy đủ trách nhiệm được giao, thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định.
Và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp, dẫn đến hậu quả.
Trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Heo 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam với trị giá hơn 148 tỷ đồng.